Sau thành công vang dội trong trận chung kết World Cup 2022, ngôi sao Lionel Messi đã giành danh hiệu quả bóng vàng, cầu thủ xuất sắc nhất giải đấu.
Anh là cầu thủ đầu tiên nhận danh hiệu này hai lần ở đấu trường World Cup.
Với hai bàn thắng ghi được trong trận chung kết, Messi có tổng cộng 7 bàn trên đất Qatar.
Ngoài ra anh cũng tham gia vào sút luân lưu khi mà hai đội hòa nhau 3-3 trong 120 phút thi đấu.
Trong khi đó thì Kylian Mbappe cũng đứng ở vị trí thứ hai và cũng là người giành danh hiệu chiếc giày vàng với thành tích ghi được là 8 bàn, hơn người đồng đội ở Paris Saint-Germain một bàn.
Cũng trong lễ trao giải sau trận chung kết, thủ môn Emiliano Martinez của đội tuyển Argentina đã giành danh hiệu găng tay vàng.
Trong khi người đồng đội Enzo Fernandez được tôn vinh với danh hiệu cầu thủ trẻ xuất sắc nhất giải.
Sau khi Argentina đăng quang ngôi vô địch World Cup.
Cup 2022, người được nhắc tên nhiều nhất là danh thủ Lionel Messi.
Tuy nhiên thì ít ai biết được rằng đứng sau thành công của ngôi vô địch ấy không thể nào thiếu vắng sự đồng hành và dẫn dắt của huấn luyện viên Lionel Scaloni khi đã giúp Argentina thành công vang dội trên đất Qatar.
Đây là lần thứ ba trong lịch sử Argentina vô địch World Cup.
Trước đó thì đại diện Nam Mỹ đã lên ngôi vào các năm 1978 và 19.
Theo đó, thì huấn luyện viên Lionel Scaloni đã trở thành nhà cầm quân thứ ba trong lịch sử vô địch cả World Cup lẫn Copa America ở vòng chung kết World Cup 2022.
Huấn luyện viên Scaloni bày binh bố trận rất hiệu quả.
Những sự điều chỉnh chiến thuật và thay người hợp lý của huấn luyện viên Scaloni là chìa khóa giúp Argentina vô địch giải đấu.
Trong cuộc họp báo, chiến lược gia trẻ tuổi, người đã đưa Argentina vô địch Copa America năm ngoái, đã ca ngợi hết lời tinh thần thi đấu của các học trò trong trận chung kết.